Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thủ đô Hà Nội đã tặng 100.000 chiếc khẩu trang vải kháng khuẩn.
Khẩu trang y tế cho thành phố Moscow của Liên bang Nga.
Khẩu trang cho Đại sứ quán Việt Nam tại Nga và cộng đồng người Việt tại nước này.
Để phòng chống dịch COVID-19.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung nhấn mạnh.
Hợp tác quốc tế và tăng cường đoàn kết là nhân tố hết sức quan trọng.
Nhằm ngăn chặn sự lây lan và giảm thiểu tác động của dịch bệnh đến xã hội.
Và nền kinh tế của mỗi quốc gia và khu vực.
Thời gian qua, Việt Nam luôn theo dõi sát sao và đánh giá cao các biện pháp quyết liệt.
Mà chính phủ Nga tiến hành nhằm kiểm soát tình hình lây nhiễm dịch bệnh COVID-19 trong cộng đồng.
Cũng là một quốc gia bị ảnh hưởng bởi dịch này, Việt Nam hiểu và chia sẻ với những khó khăn của Nga trong cuộc chiến này.
Mặc dù giá trị vật chất không lớn, nhưng đây là món quà thiết thực và hữu ích trong việc giảm thiểu sự lây lan dịch bệnh.
Thay mặt chính quyền và nhân dân thành phố Moscow, Đại sứ Konstantin Vnukov bày tỏ xúc động.
Và gửi lời cảm ơn chân thành trước món quà đầy ý nghĩa của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thủ đô Hà Nội.
Đại sứ nhấn mạnh, sự kiện một lần nữa khẳng định mối quan hệ hữu nghị truyền thống giữa hai nước.
Từng tương trợ lẫn nhau trong những hoàn cảnh khó khăn.
Với sự chia sẻ và đoàn kết, đại sứ tin tưởng hai nước sẽ giành chiến thắng trước đại dịch.